Cuộc xung đột giữa Israel và phong trào Hamas đã kéo dài một tuần và chưa có dấu hiệu lắng dịu.
Một loạt các nỗ lực ngoại giao cũng đang được tiến hành nhằm thúc đẩy một giải pháp hòa giải.
Thủ tướng Đức Olaf Scholz mới đây đã có cuộc điện đàm với Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan.
Để thảo luận về những diễn biến mới nhất tại dải Gaza.
Tổng thống Erdogan đã thông báo với Thủ tướng Olaf Scholz về những nỗ lực của Ankara.
Trong việc giảm leo thang căng thẳng cũng như việc nước này sẵn sàng đóng vai trò trung gian.
Để tìm giải pháp cho cuộc xung đột Israel-Hamas.
Về phần mình, người đứng đầu chính phủ Đức tuyên bố Berlin ủng hộ các nỗ lực ngoại giao của Thổ Nhĩ Kỳ.
Nhằm giảm leo thang cuộc xung đột đang diễn ra ở Trung Đông.
Phát biểu tại cuộc họp báo ở Berlin, người phát ngôn của Thủ tướng Olaf Scholz.
Cũng đã ca ngợi nỗ lực hòa giải của Tổng thống Erdogan và cho biết lãnh đạo hai nước đang liên lạc chặt chẽ với nhau.
Quan chức này nói rõ Tổng thống Erdogan là người có tầm ảnh hưởng.
Và Đức sẵn sàng hỗ trợ ông sử dụng ảnh hưởng đó của mình để giải quyết xung đột trong khu vực.